Tối mùng 9 tháng 5, tức ngày 14 tháng 4 năm Đinh Dậu, tại chùa Đạo Nguyên, thành phố Tam Kỳ.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Nam phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thành phố Tam Kỳ đã tổ chức đại lễ Phật đản Phật lịch 2561 và kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Nam từ năm 1997 đến năm 2000.
Tại buổi lễ, các tăng ni tín đồ Phật tử trong tỉnh đã nghe trưởng lão Hòa thượng Thích Thiện Duyên.
Thành viên Hội đồng chứng minh, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Nam đọc thông điệp của Đức Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và đã nghe vị đại diện Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh đọc diễn văn Phật đản Phật lịch.
Tại buổi lễ Phật đản năm nay, các đại biểu tăng ni và tín đồ Phật giáo trong tỉnh đã ôn lại và nêu bật những kết quả đạt được trong chặng đường 20 năm qua.
Theo Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh, đến nay toàn tỉnh đã có 16 đơn vị giáo hội, gần 300 cơ sở thờ tự.
Với gần 700 tăng ni tu học, hành đạo tại các tự viện và hơn 200.000 tín đồ Phật tử.
Dịp này, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Nam đã tổ chức biểu diễn văn nghệ và nhiều hoạt động phong phú thu hút đông đảo tăng ni Phật tử trong tỉnh tham gia.